Đại diện Ủy ban nhân dân xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định sáng nay xác nhận.
Vào lúc 18 giờ tối qua, trên địa bàn xảy ra một vụ đuối nước khiến 4 người trong một gia đình bị mất tích trên sông Đào.
Thời điểm trên, bà Mây 36 tuổi cùng với con gái và hai người cháu độ tuổi từ 8 đến 12 tuổi ra bờ sông Đào.
Thuộc khu vực thôn Nhất Thanh, xã Nam Phong chơi.
Tại đây, con và hai cháu của bà Mây xuống sông tắm bị đuối nước.
Phát hiện sự việc, bà Mây xuống sông cứu con và hai cháu nhưng cả bốn người bị mất tích sau đó.
Tiếp nhận thông tin, chính quyền xã Nam Phong đã huy động lực lượng tổ chức tìm kiếm.
Trong đó một tổ lặn cùng với 5 thuyền đã làm việc xuyên đêm, thế nhưng đến sáng nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân nào.
Việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn hơn khi mà sáng nay địa bàn thành phố Nam Định có mưa rất lớn, nước sông Đào dâng cao.
Hai năm tù là bản án mà Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Võ Thị Huệ,
Chú tỉnh Đồng Nai về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2018 đến tháng 8 năm 2020, Huệ là trưởng chi nhánh Long Khánh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thái Sơn.
Ở thành phố Long Khánh đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, trực tiếp đi thu tiền bán hàng nhôm kính của các khách hàng.
Hoặc nhận tiền bán hàng và phiếu giao hàng từ các lái xe giao cho Huệ.
Với số tiền nhận được, bị cáo Huệ đã chiếm đoạt hết.
Ngoài ra, bị cáo Huệ còn lợi dụng danh nghĩa chi.
Nhánh Long Khánh mượn hàng của một số cơ sở kinh doanh là khách hàng của công ty Thái Sơn để bán cho khách hàng lẻ.
Số tiền này Huệ không nộp lại cho công ty Thái Sơn, không xóa công nợ của khách hàng trên phần mềm kế toán mà chiếm đoạt hết.
Bằng thủ đoạn trên, Huệ đã chiếm đoạt số tiền gần 540 triệu đồng của công ty.
Sau khi phát hiện sự việc, công ty đã trình báo cơ quan công an và Huệ bị bắt giữ.
Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với các đơn vị liên quan vừa khám nghiệm hiện trường.
Vụ án hủy hoại rừng xảy ra tại khu vực tiểu khu 144B thuộc phường 8, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Viên quản lý.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an xác định tại lô A, lô B, khoảnh 15, tiểu khu 144B.
Thuộc địa giới hành chính phường 8 thành phố Đà Lạt đã bị một số đối tượng chặt hạ nhiều cây thông ba lá.
Khám nghiệm hiện trường xác định tổng diện tích rừng bị tác động là 2,93 ha.
Ha, trong đó có.
Ha đất rừng bị cưa hạ tập trung, 2,214 ha đất rừng bị cưa hạ giải rác và bị ken cây.
Nghi bị đổ hóa chất làm chết cây.
Với tổng số cây thông bị tác động là 728 cây thông ba lá, khối lượng khoảng 189,4 mét khối gỗ thông ba lá.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố bị can.
Đối với Lê Thị Minh, Dương Kim Hà và vợ là Bùi Thị Huyền cùng trú tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra, cơ quan công an đang làm rõ hành vi phá.
Rừng tại khu vực này còn có 4 đối tượng khác gồm Bùi Văn Giá, Nguyễn Văn Hùng, Lê Văn Hà và Quách Văn Khuyên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý theo pháp luật.
Gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thúy, chú huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
vừa bị công an huyện Gò Dầu ra quyết định khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Được biết, đối tượng Thúy đã thực hiện 21 vụ trộm cắp ở huyện Gò Dầu và Bến Cầu.
Thủ đoạn gây án là dùng xe mô tô chở theo con nhỏ chạy trên đường.
Thấy bất kỳ quán tạp hóa hay là cửa hàng buôn bán nào thì ghé vào.
Giả vờ hỏi mua đồ để lợi dụng chủ cửa hàng tạp hóa không chú ý thì ra tay trộm tiền.
Hoặc trộm điện thoại mang đi bán lấy tiền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Trong vòng chưa đầy 3 ngày kể từ lúc nhận được tin báo.
Về vụ cướp manh động tại khu vực cầu Cong, phường Vạn Phúc.
Công an quận Hà Đông phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã làm rõ bắt 5 đối tượng và đáng chú ý nhóm đối tượng này là các thiếu niên.
Mới chỉ 15-16 tuổi nhưng rất manh động, sẵn sàng dùng dao tấn công người dân để cướp tài sản.
Ngày 7 tháng 8, nhóm thiếu niên này đã dùng dao tấn công, gây thương tích cho hai thanh niên.
Cướp một điện thoại di động tại khu vực phường Vạn Phúc.
Khẩn trương điều tra.
Đến ngày 10 tháng 8, Công an quận Hà Đông và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ toàn bộ ổ nhóm cùng tang vật và hung khí gây án.

Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp, dụng cụ đồ vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy và qua test nhanh 8 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 40 tỷ đồng vừa bị các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Trước đó, từ đầu năm 2022, qua công tác rà soát trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một đường dây đánh bạc trên địa bàn tỉnh quy mô lớn, hoạt động tinh vi phức tạp.
Ngay sau đó đơn vị này đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau một thời gian tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây trên.
Của phòng an ninh mạng đã tiến hành rà soát, nắm tình hình trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và phát hiện được một cái đường dây cá độ bóng đá.
Thông qua trang web bóng 88 để tham gia các hoạt động cá độ bóng đá.
Thì qua quá trình rà soát nắm tình hình, phòng an ninh mạng đã xây dựng được cái bộ khung của các cái đối tượng cá độ bóng đá tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và từ đó sử dụng các biện pháp chuyên biệt nghiệp vụ để nắm bắt các di biến động của các đối tượng, các hoạt động của các đối tượng.
Thì từ đó thì phòng an ninh mạng đã đề xuất với ban giám đốc cho phối hợp với phòng hình sự để mà tiến hành triệt phá đường dây cá độ bóng đá này.
9 đối tượng liên quan trong đường dây này đã được lực lượng công an đưa về trụ sở làm việc.
Cầm đầu đường dây là Lê Quốc Hoàng, 39 tuổi, trú tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an đã làm rõ đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng của một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng bóng88.com, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình chơi với anh em ngoài đường có quen Kiên mà không có họ tên nhà cửa, chỉ biết là cũng có làm cái giao mạng banh.
Thì qua quá trình gặp nhau nó uống cà phê nói chuyện thì đầu tiên lấy một cái mạng tổng, thì sau đó về tự cắt ra chơi một ít.
đã có mấy anh em

Bạn bè biết đang chơi hỏi lấy giùm thì em có cắt dao khoảng gần 10 người.
Tổng toàn bộ tài khoản tôi giao cho các con bạc khoảng 1 tỷ đồng.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, tụi em dùng mạng xã hội để liên lạc với nhau.
Và điện thoại sim rác và dặn các anh em tham gia đánh bạc thì không nói rõ là lấy tài khoản của ai.
Sau này tránh sự phát hiện của cơ quan cảnh sát.
Đây là một cái đường dây cá độ bóng đá quy mô cũng tương đối là lớn.
Thì qua đấu tranh và thu thập tài liệu chứng cứ, chúng tôi xác định được là một tháng thì các đối tượng giao dịch.
Để tham gia cá độ bóng đá khoảng trên 40 tỷ đồng.
Trong cái đường dây vừa rồi chúng tôi bắt có một số khó khăn.
Dù các đối tượng cá độ bóng đá qua mạng internet, chúng chỉ cần một cái điện thoại thông minh thôi.
Thì có thể là ngồi bất cứ nơi đâu và ở bất cứ địa điểm nào cũng thể tham gia cá độ bóng đá được.
Cái thứ hai, cái máy chủ thì đặt tại nước ngoài.
Cho nên cũng gây rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thu giữ trên 130 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu tang vật có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định mỗi tháng đường dây này tổ chức cá độ với số tiền giao dịch lên đến trên 40 tỷ đồng.
Và hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Xã Long Mỹ, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Địa phương đã tổ chức đoàn đến thăm hỏi chia buồn với gia đình có hai bé tử vong do bị đuối nước xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 8.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 10 tháng 8, người dân phát hiện tại cầu Mé sông thuộc khu vực ấp Long Khánh.
Xã Long Mỹ, huyện Mang Thít có hai bé bị đuối nước nên đã hô hoán.
Lúc này một số người dân gần đó đã nhanh chóng tổ chức lặn tìm và phát hiện thi thể của hai bé cách hiện trường không xa.
Hai nạn nhân bị đuối nước tử vong gồm một bé sinh năm hai nghìn.
Và một bé sinh năm 2016. Được biết hai bé là hai chị em cùng mẹ khác cha sau khi đi nghỉ hè.
Cùng mẹ về quê chơi và đã xảy ra sự việc đau lòng nói trên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sồng A Chư, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 692 332.

Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.